Đột phá công nghệ, nâng cao chất lượng hiệu quả sản xuất và tiêu thụ, đó là chủ đề của hội thảo phát triển chuỗi giá trị gạo Việt Nam vừa được Thời báo Kinh tế Việt Nam tổ chức tại thành phố Cần Thơ.
Các ý kiến thảo luận tại hội thảo tập trung vào chủ đề cơ hội và thách thức của ngành lúa gạo Việt Nam trong bối cảnh mới.
Những công nghệ tiên tiến trong chế biến và bảo quản lúa gạo đáp ứng tiêu chuẩn khắt khe của thị trường gạo cao cấp.
Ý kiến của các chuyên gia và nhà khoa học cung cấp nhiều thông tin giá trị cho các doanh nghiệp ngành gạo của Việt Nam.
Ngoài ra, các đại biểu còn trao đổi, thảo luận về những công nghệ tiên tiến hiện nay trong sản xuất và chế biến gạo, khâu sau thu hoạch, công nghệ xay sát, công nghệ thủy nhiệt, công nghệ làm lạnh cho hạt gạo.
Hội thảo lần này được đánh giá chất lượng, nhiều ý kiến mới, đột phá đã cung cấp nhiều thông tin giá trị cho các doanh nghiệp ngành gạo của Việt Nam.